Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an vừa đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cung cấp thông tin, tài liệu về công tác xử lý chất thải trên địa bàn.
Trước đó, qua thanh tra toàn diện việc xử lý chất thải rắn trên địa bàn giai đoạn 2011-2016, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều sai phạm.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đang thu thập thông tin tài liệu về việc chấp hành pháp luật bảo vệ môi trường trong lĩnh vực xử lý chất thải.
Trên cơ sở đó, đề nghị đơn vị liên quan tỉnh Đồng Nai phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu về các nội dung gồm việc quy hoạch, quản lý và các quy chuẩn yêu cầu kỹ thuật đối với các khu bãi chôn lấp xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Các tài liệu thanh tra kiểm tra về công tác bảo vệ môi trường trong hoạt động xử lý chất thải của các khu bãi xử lý chôn lấp trên địa bàn.